Quý vị và các bạn trong chương trình Sắc màu dân tộc của kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, hiếu học vẫn luôn là một truyền thống đáng quý của dân tộc ta. Một trong những địa danh có thể minh chứng cho truyền thống đó, không thể.
Nhắc đến Văn Miếu Quốc Tử Giám. Trải qua gần 1.000 năm lịch sử, Văn Miếu Quốc Tử Giám vẫn giữ được vẻ cổ kính với đặc điểm kiến trúc của nhiều thời đại.
Và là một trong những di tích lịch sử văn hóa tiêu biểu và quan trọng bậc nhất của thủ đô và cả nước.
Văn Miếu Quốc Tử Giám nằm phía nam thành Thăng Long xưa, nay là thủ đô Hà Nội.
Có tổng diện tích hơn
25.000 m2, gồm hồ văn, vườn giám và nội tự.
Nội tự được chia làm 5 khu vực.
Khu thứ nhất từ cổng Văn Miếu tới cổng Đại Trung.
Khu thứ hai nổi bật với Khuê Văn Các, một công trình kiến trúc độc đáo, tượng trưng cho hình ảnh sao khuê tỏa sáng.
Khu thứ ba là nơi lưu giữ bia tiến sĩ, được dựng từ năm một nghìn.
Khu thứ tư thờ Khổng Tử và bài vị của 72 vị học trò xuất sắc của Khổng Tử và thờ Chu Văn An, Tư Nghiệp, Quốc Tử Giám.
Khu thứ năm là nhà Thái học, vốn là Quốc Tử Giám xưa, trường đại học quốc gia đầu tiên ở nước ta.